Liên quan đến vụ lật cano ở thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam khiến 13 người tử vong và 4 người mất tích.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh vừa ký ban hành công điện của Thủ tướng Chính phủ.
Về khắc phục hậu quả vụ tai nạn giao thông đường thủy đặc biệt nghiêm trọng này.
Để khắc phục hậu quả vụ tai nạn giao thông và không để xảy ra các vụ tai nạn giao thông tương tự.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Chủ tịch UBND, trưởng ban an toàn giao thông tỉnh Quảng Nam.
Chỉ đạo các cơ quan đơn vị chức năng của tỉnh huy động mọi phương tiện nhân lực để tìm kiếm cứu nạn người.
Và phương tiện trong vụ tai nạn, bố trí điều kiện tốt nhất về y tế để cứu chữa những nạn nhân bị thương.
Tổ chức thăm hỏi, hỗ trợ động viên gia đình các nạn nhân tử vong và các nạn nhân bị thương trong vụ tai nạn.
Đồng thời tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm hành vi vi phạm pháp luật trật tự an toàn giao thông.
Đường thủy, khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân, xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm gây ra vụ tai nạn.
Bộ Công an chỉ đạo Công an tỉnh Quảng Nam khẩn trương điều tra và xác minh nguyên nhân, lưu ý kiểm tra vi phạm.
Về điều kiện kinh doanh trên đường thủy nội địa, nhất là hoạt động chở khách tham quan du lịch trên đường thủy nội địa.
Siết chặt kiểm soát và xử lý nghiêm đối với hành vi chở quá số người quy định, kể cả xử lý trách nhiệm của chủ phương tiện.
Doanh nghiệp vận tải và doanh nghiệp du lịch khi để xảy ra vi phạm, không để xảy ra các sự việc tương tự.
Vâng, và cũng theo thông tin mới nhất chúng tôi vừa nhận được vào rạng sáng nay ngày 27 tháng 2.
Lực lượng chức năng cho biết là đã tìm thấy thêm hai thi thể nạn nhân gồm một trẻ em và một phụ nữ.
Như vậy, ngoài 22 người được cứu, 15 người tử vong, hiện vẫn còn hai người chưa được tìm thấy.
Hiện các lực lượng chức năng vẫn tiếp tục nỗ lực tìm kiếm.
Song song với công tác tìm kiếm, lực lượng công an Quảng Nam cũng đang khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Xử lý nghiêm những tổ chức cá nhân liên quan, trong đó sẽ kiểm tra và làm rõ vi phạm về điều khiển phương tiện kinh doanh trên đường thủy nội địa.
Và để cung cấp thêm tới quý vị và các bạn những thông tin mới nhất về công tác tìm kiếm hai nạn nhân còn lại cho đến thời điểm này.
Thì chúng tôi cũng đã kết nối điện thoại với Trung úy Hoàng Vũ, phóng viên ANTV Quảng Nam.
Để rõ hơn về vấn đề này, xin mời anh Hoàng Vũ ạ.
Xin chào trường quay ạ. Hiện tại tôi đang có mặt tại hiện trường.
Sáng hôm nay thì các lực lượng Bộ Công an cũng như Công an tỉnh Quảng Nam đã triển khai lực lượng.
Tiếp tục tìm kiếm hai nạn nhân mất tích còn lại của vụ đắm tàu.
Kết quả tìm kiếm thì hiện tại vẫn chưa xác định được.
Các lực lượng công an cũng như các lực lượng chức năng tại địa phương vẫn đang tích cực tìm kiếm.
Xung quanh vùng đắm tàu.
Vâng ạ, song song với công tác tìm kiếm hai nạn nhân còn lại thì chúng tôi được biết là.
Lực lượng công an tỉnh Quảng Nam vẫn đang khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Và xử lý nghiêm những tổ chức cá nhân có liên quan.
Anh có thể thông tin thêm về công tác này được không ạ?
Dạ vâng ạ. Lực lượng công an tỉnh Quảng Nam thì đã phân công cụ thể cho các lực lượng.
Như là văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra, phòng cảnh sát hình sự, kỹ thuật hình sự.
Để có thể là nhanh chóng khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi và lấy lời khai.
Những đối tượng, những người có liên quan của cái vụ đắm tàu để nhanh chóng xác định được nguyên nhân.
Và xử lý vụ việc.